Nhiều tiếng súng nổ đã vang lên. Kể từ ngày 23 tháng 8 vừa qua, thành phố Kenosha liên tiếp chứng kiến các vụ biểu tình phản đối vụ cảnh sát bắn Jacob Blake, thanh niên da màu 29 tuổi, khiến người này bị liệt nửa thân.